Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng làm 6 người tử vong.
Sau quá trình vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Nồi hơi của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh Việt Nam.
Đã hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Trong khi đó, bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ thảm khốc là do nồi hơi và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Feng Yong là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi.
Điều hành mọi hoạt động của công ty gỗ Bình Minh.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong.
Có dấu hiệu tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra.
Làm rõ, xác định trách nhiệm của những cá nhân có liên quan.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 1 tháng 5.
Tại công ty gỗ Bình Minh đã xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
làm 6 người tử vong, 5 người bị thương.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Để phục vụ sản xuất, công ty gỗ Bình Minh có lắp đặt ở bên ngoài một nồi hơi dạng ống nước.
DZH1 1.0M nhãn hiệu Huawei, công suất sinh hơi 1.000 kg trên giờ.
Trong quá trình sử dụng, công ty này phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty Gỗ Bình Minh vào kiểm tra, vận hành.
Thì nồi hơi phát nổ gây ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng.
Theo các chuyên gia.
Vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Ở huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai, được đánh giá là đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả nặng nề của vụ tai nạn một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về những quy định lao động, quy trình sản xuất và cả chất lượng thiết bị, công trình xây dựng.
Ngày 2 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết.
Địa phương đã có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ về vụ tai nạn lao động nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh.
Gọi tắt là công ty gỗ Bình Minh, đóng tại xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Theo đó, công ty gỗ Bình Minh do ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc.
Hoạt động trong lĩnh vực gia công, chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động. Thời điểm xảy ra vụ nổ, có 42 công nhân đang làm việc.
Để phục vụ sản xuất, công ty lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg trên giờ.
Ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Trước đó trong quá trình sản xuất, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Làm 6 người tử vong và 5 người bị thương, nhà xưởng bị hư hỏng nặng nhiều hạng mục.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ quan chức năng.
Đã trực tiếp đến kiểm tra hiện trường, chỉ đạo các biện pháp xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn lao động.
Tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình nạn nhân tử vong và bị thương.
Theo đánh giá ban đầu, đây được xem là vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Đặc biệt lại diễn ra trong chính ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, ngày nghỉ làm việc theo quy định hiện hành.
Hiện cơ quan chức năng đã và đang tiến hành làm việc với các cá nhân, tổ chức liên quan vụ việc.
Trong đó có đơn vị bảo hành lò hơi tại công ty này để phục vụ công tác điều tra.
Đồng Nai được mệnh danh là thủ phủ công nghiệp của cả nước với hàng nghìn nhà xưởng.
Xí nghiệp đang hoạt động sản xuất.
Trong đó có nhiều đơn vị có lắp đặt các lò hơi, bình chịu áp suất.
Ngay sau khi diễn ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng nói trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Khẩn trương phối hợp các sở ngành chức năng để tiến hành rà soát các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh tiêm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn lao động.
Nhất là cơ sở kinh doanh có sử dụng nồi hơi công nghiệp, bình chịu áp lực.
Không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Việc chỉ đạo kiểm tra giả soát là điều cần thiết của cơ quan chức năng ở thời điểm này.
Nhưng câu hỏi về hoạt động của nhiều nhà máy, nhà xưởng có lò hơi, bình chịu áp lực.
Lâu nay sẽ tiếp tục là chủ đề nóng cần được làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, để phục vụ sản xuất, công ty gỗ Bình Minh nơi xảy ra vụ.
Có lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước mốt DZH1.
Nhãn hiệu Huawang, công suất sinh hơi 1.000 kg một giờ ở bên ngoài.
Cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Trong quá trình sử dụng, công ty gỗ Bình Minh phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng sửa chữa.
Sau đó vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Theo quan sát, nhà xưởng nơi xảy ra vụ việc được xây dựng với mái tôn, vách tôn.
Kết hợp tường gạch cao khoảng 5 bảy mét.
Đây là dạng nhà xưởng phổ biến.
Tại các khu công nghiệp ở Đồng Nai. Vụ nổ đã xé toạc một góc của nhà xưởng.
Nơi đặt vị trí lò hơi.
Theo diễn biến vụ việc, phần lớn người dân đều quan tâm đến vấn đề chất lượng lò hơi.
Quy trình bảo hành, bảo dưỡng sau vụ tai nạn lao động nghiêm trọng nói trên.
Theo nhiều người dân, đặc biệt những người dân sinh sống gần các nhà máy.
Nhà xưởng có lò hơi. Sau vụ nổ nói trên.
Họ rất bất an vì đang ở cạnh những quả bom có thể trực chờ nổ bất cứ lúc nào.
Một người đàn ông có nhà gần khu công nghiệp Biên Hòa 1 khẳng định.
Nghe nổ lò hơi nên cũng lo lắng.
Dù biết các nhà máy ở đây sắp di rời, nhưng người này vẫn vô cùng bất an.
Vì cứ như sống gần quả bom nổ chậm.
Về nguyên nhân nổ lò hơi vẫn đang được cơ quan chức năng xác định là do lỗi kỹ thuật.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Giám đốc một công ty chuyên cung ứng các loại trang thiết bị công nghiệp.
Tại tp hcm cho biết, quá trình vận hành thì luôn luôn có rủi ro.
Vị này nói.
Máy móc cũng giống con người, sẽ luôn có rủi ro trong quá trình vận hành.
Có nhiều nguyên nhân gây nổ lò hơi.
Một trong những nguyên nhân gây nổ lò hơi nhiều nhất là do nổ nhiên liệu trong buồng đốt.
Nguyên nhân này bao gồm nhiên liệu cháy không hoàn toàn tích tụ trong buồng đốt.
Và tán xương dầu không đảm bảo.
Việc tắc ống dẫn dầu cũng gây nguy cơ làm ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nếu không vệ sinh nhiên liệu dư thừa trong buồng đốt.
Điều chỉnh áp suất bơm dầu, vệ sinh lại buồng đốt thì nguy cơ nổ là rất cao.
Vị giám đốc cho biết thêm.
nếu không được kiểm tra bảo trì thường xuyên thì sẽ rất nguy hiểm
Tra bảo trì thường xuyên thì sẽ rất nguy hiểm. Có những trường hợp hoạt động quá tải với công suất không được bảo trì.
Thì việc nổ lò hơi là rất dễ xảy ra.
Vụ nổ lò hơi tại công ty gỗ Bình Minh là một trong những vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Xảy ra từ đầu năm đến nay tại Đồng Nai.
Ngoài những hậu quả của vụ nổ, dư luận cũng đặt ra nhiều câu hỏi.
Về việc chủ sử dụng lao động chưa quan tâm, chú ý quản lý, kiểm soát nguy cơ rủi ro.
Nhiều người lao động chưa được huấn luyện.
An toàn vệ sinh lao động cũng như thiếu kiến thức, chủ quan khi làm việc.
Đặc biệt khi mà cơ quan chức năng tiếp tục khuyến khích an toàn lao động.
Nhưng đâu đó vì tiến độ, vì đơn hàng, các doanh nghiệp vẫn tổ chức sản xuất.
Huy động lao động làm việc kể cả những ngày nghỉ lễ theo quy định của nhà nước.
Liên quan vấn đề giấy phép hoạt động, giấy phép xây dựng.
Cũng như quy trình sản xuất, hợp đồng lao động và công tác phòng cháy chữa cháy.
Do vụ việc đang trong quá trình điều tra, làm rõ.
Nên cơ quan chức năng chưa thể cung cấp chi tiết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.